Thời tiết ở Bắc Bộ hôm nay và những ngày cuối tuần tương đối lý tưởng.
Đặc biệt là ở Tây Bắc Bộ, thời tiết đẹp, nắng nhiều và ấm áp với nhiệt độ 26 độ C.
Riêng tại Hà Nội và các tỉnh ven biển thì sáng sớm sẽ có chút mưa phùn nhỏ.
Còn ban ngày thì trời nhiều mây và nhiệt độ từ 17 đến 22 độ.
Và đây cũng sẽ là hình thái thời tiết của Bắc Trung Bộ trong ngày hôm nay và cuối tuần.
Và thêm một địa điểm khác thời tiết cũng khá là đẹp để có thể tận hưởng ngày lễ nữa.
Đó chính là khu vực Nam Trung Bộ, khu vực từ Đà Nẵng cho đến Phú Yên.
Nhất từ 27 cho đến 30 độ C, không quá oi bức. Trong khi đó Nam Bộ thời tiết vẫn nắng và nóng.